Sau hơn 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt ưu tiên dùng hàng Việt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạo cho hàng Việt đến tay người tiêu dùng khắp nơi trên cả nước.
Đồng thời, người tiêu dùng cũng được hưởng giá tốt khi sử dụng hàng Việt.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, mùa cao điểm trong năm để người dân mua sắm.
Vì vậy, ổn định giá cả, bình ổn thị trường hàng Việt đang là ưu tiên hàng đầu của thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng Việt chiếm tuyệt đối trong danh mục bình ổn thị trường.
Được triển khai hơn 10 năm qua, chương trình đã tạo được độ tin cậy đối với người tiêu dùng.
Mỗi độ Tết đến xuân về.
Ngay như những năm biến động về thị trường, về cung cầu hàng hóa như thịt heo năm nay.
Thì chương trình bình ổn vẫn đảm bảo để thị trường không biến động.
Riêng mặt hàng thịt heo là một cái mặt hàng mà gần như là có một cái nhu cầu rất là thiết yếu trong cái dịp Tết để cho người tiêu dùng.
Chính vì vậy nên là sàn góc cũng đã có một cái làm việc với lại các cái nhà cung ứng.
Và có những cam kết nhất định với nhà cung ứng về mặt lượng, về mặt chất lượng.
Và về mặt là khung giá để đảm bảo những mặt hàng thịt heo này được cung ứng.
Cho bà con một cách là hợp lý và có một cái sự bình ổn nhất định ở trong cái dịp tiêu dùng Tết.
Nhiều doanh nghiệp cũng xem đây là cơ hội vừa tiếp cận thị trường.
Vừa mang những sản phẩm tốt giới thiệu, phục vụ người tiêu dùng Việt Nam.
Trong dịp Tết Nguyên đáng này.
Chúng tôi cũng đang có nhiều niềm tin và kỳ vọng vào cái mùa Tết năm nay.
Mặc dù rằng là Tết nó có đến sớm và nhưng mà bởi vì Sài Gòn Food ngoài những cái sản phẩm truyền thống.
Sài Gòn Phước còn đưa ra thị trường nhiều cái sản phẩm mới nữa.
Nhất là cái dòng sản phẩm bánh chưng.
Cho nên chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là năm nay là cái mùa Tết cũng rất là thành công của Sài Gòn Food.
Các mặt hàng bình ổn thị trường đã được chuẩn bị với tổng giá trị gần 7.245 tỷ đồng.
Trong dịp mua sắm Tết năm nay, nhiều nhóm hàng lương thực, thực phẩm, dầu ăn.
Đã được chuẩn bị với số lượng khá lớn, đủ khả năng đáp ứng từ 20 đến 53,2% nhu cầu thị trường.
Các mặt hàng như thịt da cầm chiếm 53,2% nhu cầu thị trường, trứng da cầm 48,6%, gạo 31.
Thịt gia súc 21%, thực phẩm chế biến 28,1%, dầu ăn 27,5%, v v.
Đồng thời thành phố cũng tăng cường bán hàng lưu động đến các địa phương vùng sâu vùng xa.
Từ nay đến Tết, thực hiện bình quân 130 chuyến hàng lưu động một tháng.
Riêng 2 tháng cao điểm trước Tết, thực hiện 350 chuyến để giúp người dân nơi đây.
Có thể tiếp cận được với hàng Việt với giá cả tốt nhất.